Những khoảnh khắc hiếm hoi về đời sống thường nhật của các văn nghệ sĩ nổi tiếng của Việt Nam.
Được nhiếp ảnh gia Hà Tường, một nghệ sĩ gạo cội của Hà Nội chụp và lưu giữ lại trong nhiều năm qua.
Tất cả những bức hình quý giá này đã có mặt trong triển lãm và ra mắt cuốn sách ảnh.
Với tựa đề Những người muôn năm cũ tại Hà Nội.
Từ năm 1975 đến năm 1995, ống kính của nghệ sĩ nhiếp ảnh Hà Tường.
Đã ghi lại chân dung nhiều gương mặt tiêu biểu của Việt Nam.
Từ văn chương, thi ca, báo chí, điện ảnh đến các học giả, nhà khoa học.
Có thể kể đến những bức ảnh về bộ tứ bậc thầy hội họa Việt Nam.
Nghiêm Liên Sáng Phái, các nhạc sĩ Văn Cao, Trịnh Công Sơn, Đỗ Nhuận.
Nhà thơ Nguyễn Đình Thi, nhà sử học Trần Quốc Vượng, nhà dân tộc học Từ Chi.
Hầu hết những bức ảnh ông chụp đều là đen trắng, được bấm máy trong những thời điểm ngẫu hứng.
Dù chụp ai, lúc nào ở đâu.
Những bức ảnh của ông đều thể hiện được thần thái của nhân vật.
Tạo được bức chân dung thể hiện sâu sắc cá tính của từng người.